Sáng nay ngày 19 tháng 6, Quốc hội tiến hành thảo luận ở hội trường về dự án Luật Bảo vệ và Phát triển rừng sửa đổi.
Dự thảo luật gồm 12 chương, 97 điều đã quy định về quản lý, bảo vệ, phát triển, sử dụng rừng, kinh doanh, chế biến và thương mại lâm sản.
Tại buổi thảo luận, có hai luồng ý kiến khác nhau về tên gọi của dự thảo.
Một là đổi thành dự thảo luật lâm nghiệp, hai là giữ nguyên tên dự thảo luật bảo vệ và phát triển rừng.
Đối với quy định về phân loại rừng, có ý kiến cho rằng nên phân loại rừng thành hai nhóm là rừng bảo vệ và rừng kinh tế để phù hợp với việc khai thác, sử dụng, bảo vệ rừng.